Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ phối hợp câu lạc bộ nữ doanh nghiệp huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tặng 100 suất quà Tết cho hộ nghèo, 200 suất quà gồm quần áo, dụng cụ học tập cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã biên giới Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đây là những món quà ý nghĩa nhằm chia sẻ một phần khó khăn để các hộ nghèo và học sinh vùng biên giới vui Tết đón xuân Canh Tý 2020.